Trong khi nhiều nơi, người nông dân trồng lúa đang hân hoan đón nhận vụ hè thu được mùa thắng lớn.
Thì ở một số xóm của các xã thuộc huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, người nông dân lại đang rất u buồn.
Vì vụ mùa năm nay lúa có bông nhưng hạt lép hoặc chẳng có hạt.
Như vậy, vụ hè thu năm nay, người nông dân mất mùa toàn diện.
Chẳng ai có thể ngờ cánh đồng xóm Cốc Lẫm trông xa đẹp như mơ.
Óng ả là vậy, lại bị mất mùa toàn diện.
Đây là vụ thứ năm bà con trong xã Kim Truy trồng giống lúa TBR 225 và giống TB 15.
Do trung tâm giống cây trồng của phòng nông nghiệp huyện Kim Bôi cung cấp.
Những vụ trước được mùa, năng suất cao, đạt cỡ từ 55 đến 60 tạ một hectare.
Vụ này những tưởng lúa phát triển tốt nhưng đến thời kỳ trổ cờ, đơm đòng.
Lúa có dấu hiệu bất thường, cổ bông rụt lại và chẳng có hoặc có rất ít hạt.
Nhiều chỗ thân lúa nổi mụn.
Xã đã báo cáo với cơ quan chuyên môn để bà con phòng bệnh.
Song tình hình vẫn không cải thiện.
Vụ này thất bát toàn diện.
Nếu như những vụ trước gieo 100 mạ, tương đương với khoảng 1.000 m.
Thu được từ 5 đến 6 tạ thì nay cao nhất cũng chỉ được khoảng dưới 2 tạ.
Tôi là cấy 2.000 mét nhưng mà lúa không lên tôi cắt về cho trâu.
Mà trâu không ăn, nó đắng.
Lúa nhà mình thì cấy đây cho là 2.000 mét ạ.
Cái 2.000 mét nhưng mà nếu mà thu.
Thì chắc mọi năm thì được tầm tấn dưới.
Nhưng mà năm nay chả biết được 3 tạ thóc không ạ.
Xã cũng chưa thể khẳng định nguyên nhân là vì đâu năng suất lại sụt giảm nghiêm trọng đến vậy.
Có thể là do sâu bệnh đạo ôn, dày lưng trắng, bệnh sọc đen.
Cũng có thể do thời tiết diễn biến phức tạp.
Không thu hoạch được đến giờ phút này.
Nó khoảng 30% trong tổng cái diện tích mà anh em tôi chỉ đạo cấy.
Là có nghĩa là anh em tôi 157 ha trong cả xã.
Thì ảnh hưởng 30% của diện tích đó không thu hoạch được.
Thì nguyên nhân ý, thì anh em tôi khẳng định rằng là cái giống lúa cũng rất là tốt.
Tuy nhiên là do cái năm nay vụ này.
Là do cái thời tiết khắc nghiệt, mưa nhiều với cái bệnh sùi nâu phát hiện.
Là cũng rất là sớm.
Nhưng mà đối với địa phương cũng chỉ đạo.
Phun 3-4 lượt, trong đó có cả Ủy ban nhân huyện và Chi cục Bảo vệ thực vật huyện.
Trạm khuyến nông huyện cũng đã đầu tư cho địa phương cái phun thuốc trừ sâu.
Tuy nhiên rằng là cái giống này thì sau anh em triển khai cũng rất là kịp thời.
Nhưng mà cũng không đạt hiệu quả.
Hiện nay xã cũng đang tuyên truyền bà con thu hoạch nhanh lúa để tổ chức trồng cây vụ đông.
Đối với xóm Cóc Lẫm cũng như diện tích lúa bị mất.
Chính quyền khuyến cáo không trồng vụ đông.
Người dân khẩn trương thu hoạch những diện tích có thể tận dụng.
Đốt bỏ rơm để ải, làm sạch ruộng đồng, phòng trừ sâu bệnh cho những vụ sản xuất tới.